Uống cà phê có thể giúp sống lâu hơn.
Cà phê là thức uống phổ biến và được yêu thích nhất trên toàn cầu.
Theo các nghiên cứu đã chứng minh, cà phê còn có những công dụng vượt trội có thể giúp kéo dài tuổi thọ của con người.
Một ly cà phê chứa khá nhiều chất dinh dưỡng như vitamin B1, vitamin B2, vitamin B5, vitamin B3, folate, mangan, kali, magie và phốt pho.
Các thống kê về tỷ lệ phần trăm dinh dưỡng trong cà phê cũng có thể không quá nhiều.
Nhưng nhân nó với số cốc mỗi người uống mỗi ngày, cà phê có thể giúp bổ sung phần dinh dưỡng đáng kể hàng ngày cho cơ thể.
Ngoài ra, cà phê còn là một chất chống oxy hóa mạnh và giàu chất kích thích do có caffeine.
Một ly cà phê nhỏ khoảng 240 ml chứa trung bình khoảng 95 mg caffeine.
Theo một vài nghiên cứu, cà phê có chứa nồng độ chất oxy hóa thuộc loại cao nhất.
Cao nhiều hơn cả là các loại trái cây có tính chống oxy hóa.
Bên cạnh đó, cà phê còn chứa các hợp chất có khả năng chống viêm cũng như chống lại bệnh tật rất tốt.
Khẳng định này đã được xác nhận bởi các chuyên gia và giáo sư hàng đầu của trường Đại học Y khoa Johns Hopkins.
Vì vậy, không ngạc nhiên khi có rất nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng.
Những người có thói quen thưởng thức một cốc cà phê sáng mỗi ngày có nguy cơ mắc một số bệnh lý nghiêm trọng thấp hơn hẳn so với những người không có thói quen này.
Một nghiên cứu được đăng trên tạp chí y học New England của Mỹ năm 2012 đã chỉ ra mối liên quan giữa việc sử dụng cà phê và nguy cơ tử vong.
Nghiên cứu có sự tham gia của 299.119 nam giới và 173.141 phụ nữ trong độ tuổi từ 50 đến 71.
Kết quả đã cho thấy những người thường uống nhiều cà phê nhất, cụ thể là 4 đến 5 ly mỗi ngày, đã giảm đáng kể nguy cơ tử vong trong suốt thời gian nghiên cứu là 12 năm.
Một nghiên cứu tổng hợp khác trên 127.000 bệnh nhân vào năm 2009 dựa trên những dữ liệu theo dõi về tử vong cho tất cả các bệnh thông thường cho thấy.
Việc uống cà phê có thể giảm 20% rủi ro tử vong ở nam và 26% rủi ro tử vong ở nữ khi uống từ 3 đến 4 ly mỗi ngày và tỷ lệ tử vong ngày càng giảm mạnh và có thể giảm tới 30% trong những trường hợp bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường.
Theo đó, lợi ích của cà phê đối với sức khỏe của mọi người đã được nghiên cứu và chứng minh.
Và dưới đây là những lợi ích của cà phê và những lý do mà các nhà khoa học cho rằng cà phê có thể giúp mọi người kéo dài tuổi thọ.
Một là cà phê có thể giúp cải thiện hiệu suất làm việc và làm não bộ thông minh hơn.
Trong cà phê có chứa nhiều caffeine, một loại chất kích thích lên thần kinh trung ương, từ đó làm tăng adrenaline, một loại hormone có tác dụng nâng cao hiệu suất hoạt động của các quá trình chuyển hóa, cũng như các bộ phận trong cơ thể.
Các chất béo sẽ được thủy phân sẽ tạo thành các axit béo tự nhiên do làm nhiên liệu cho cơ thể.
Bởi vậy, một vài nghiên cứu đã chỉ ra rằng cà phê có thể cải thiện khả năng làm việc lên đến 12%. Điều này giải thích vì sao uống một ly cà phê buổi sáng giúp cơ thể tập trung hơn và làm việc tốt hơn.
Cà phê cũng có thể giúp não bộ thông minh hơn do nhiều chất kích thích caffeine. Chất này khóa các chất ức chế hoạt động của não như adenosine, tăng mật độ của hormone hạnh phúc như dopamine và norepinephrine, tăng cường khả năng dẫn xuất và kết nối các tế bào thần kinh đến não bộ hoạt động nhanh hơn và hiệu quả hơn.
Các nghiên cứu khác cũng cho thấy cà phê còn có thể cải thiện nhiều chức năng khác của não bộ như cải thiện trí nhớ, tính tình, năng lượng, khả năng phản ứng và sức khỏe tâm thần.
Cà phê hỗ trợ đốt cháy chất béo.
Caffeine là một trong số các chất tự nhiên được chứng minh có khả năng đốt cháy chất béo hiệu quả, bởi vậy nên nó hầu như có mặt trong tất cả các sản phẩm hỗ trợ giảm cân.
Một số nghiên cứu cho rằng caffeine có thể giúp tăng tốc độ trao đổi chất của cơ thể từ 3% đến 11.
Các nghiên cứu khác cũng chỉ ra rằng caffeine làm tăng hiệu quả đốt cháy chất béo lên đến 10% ở những người béo phì và 29% ở những người gầy.
Tuy nhiên, tác dụng này của cà phê có thể giảm đi ở những người sử dụng chúng lâu dài.
Cà phê giúp giảm nguy cơ mắc bệnh tiểu đường loại 2.
Theo nghiên cứu vào năm 2008, trên 38.000 bệnh nhân người gốc Trung Quốc ở Singapore cho thấy uống cà phê nhiều hơn 4 cốc mỗi ngày giúp giảm rủi ro bệnh tiểu đường.
Một nghiên cứu khác trên gần 500.000.
Bệnh nhân cũng cho thấy nếu uống từ 1 đến 3 ly cà phê mỗi ngày thì sẽ giảm được bệnh tiểu đường từ 7 đến 10%.
Điều này là nhờ cà phê có khoáng chất, chất phytochemical và chất oxy hóa ảnh hưởng đến quá trình chuyển hóa chất trong cơ thể và làm cho cơ thể tiêu hao năng lượng nhiều hơn.
Cà phê giúp giảm nguy cơ tử vong do đột quỵ và bệnh tim mạch.
Trên tạp chí của Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ, một nghiên cứu được đăng đã cho thấy uống một cốc cà phê đen mỗi ngày có tác dụng giúp giảm nguy cơ tim về lâu dài.
Cụ thể hơn, so với những người không uống cà phê, người uống cà phê có nguy cơ suy tim giảm khoảng 5 đến 12% cho mỗi cốc cà phê mỗi ngày.
Tuy nhiên, điều này lại không đúng với cà phê decaf.
Ngược lại, các chuyên gia phát hiện ra rằng cà phê decaf có liên quan đến sự gia tăng nguy cơ suy tim.
Uống cà phê giúp bảo vệ cơ thể chống xơ gan.
Người ta ước tính rằng bệnh gan cướp đi sinh mạng của 2 triệu người hàng năm.
Một triệu trong đó tử vong vì các biến chứng liên quan đến xơ gan.
Vì nó làm tăng nguy cơ suy gan và ung thư gan.
Các nhà nghiên cứu từ trường đại học Southampton ở Anh.
Đã tổng hợp và phân tích dữ liệu từ 9 nghiên cứu dài hạn.
Bao gồm gần 500.000 đàn ông và phụ nữ từ 6 quốc gia.
Họ phát hiện ra rằng việc tiêu thụ cà phê có thể giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh xơ gan.
Cụ thể, hai tách cà phê thêm mỗi ngày có thể làm nguy cơ mắc bệnh xơ gan thấp đi 44.
Và nguy cơ tử vong vì căn bệnh này thấp hơn gần.

Cà phê giúp giảm nguy cơ mắc ung thư gan.
Ung thư gan vẫn là một vấn đề sức khỏe đáng lo ngại trên toàn thế giới do tỷ lệ tử vong cao.
Theo một đánh giá gần đây đăng trên tạp chí Gastroenterology and Hepatology.
Uống cà phê mỗi ngày có thể giúp giảm thiểu khả năng mắc căn bệnh này.
Nghiên cứu tiết lộ rằng những người uống ít nhất một tách cà phê mỗi ngày.
Sẽ giảm 20% nguy cơ mắc bệnh ung thư gan so với những người không uống cà phê.
Cà phê khử caffeine cũng được chứng minh là có tác dụng bảo vệ chống ung thư gan.
Mặc dù ít mạnh hơn cà phê có caffeine, theo Natural Health News.
Cà phê có thể giúp giảm trầm cảm.
Một loại nghiên cứu gần đây đã chứng minh rằng cà phê có khả năng phòng chống trầm cảm.
Và cải thiện tâm trạng theo hướng tích cực hơn.
Trong một cuộc khảo sát ở Mỹ, người ta đã ghi nhận được những người uống ít nhất 4 tách cà phê mỗi ngày.
Giảm được 20% nguy cơ bị trầm cảm so với nhóm người uống ít hơn một tách mỗi tuần.
Ngoài ra, những người uống cà phê trên hai tách mỗi ngày.
Cũng bắt đầu có dấu hiệu giảm nguy cơ trầm cảm.
Để giải thích cho điều này, các nhà khoa học nghiên cứu cho rằng.
Cà phê có tác dụng giải phóng một vài hormone hạnh phúc như dopamine và serotonin.
Giúp thúc đẩy cảm giác tích cực và có ích trên xúc cảm. Tám là.
Cà phê giúp giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer.
Bệnh Alzheimer là bệnh thoái hóa thần kinh phổ biến nhất.
Và cũng là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến mất chứng trí nhớ.
Đặc biệt là ở người cao tuổi trên toàn thế giới.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra.
Caffeine trong cà phê giúp chống lại bệnh Alzheimer.
Theo các nhà khoa học, caffeine ngăn ngừa sự tích tụ beta amyloid.
Thường được coi là nguyên nhân chính gây ra bệnh Alzheimer.
Một số nghiên cứu cho thấy.
Những người uống nhiều cà phê có nguy cơ mắc Alzheimer thấp hơn tới 65%.
So với những người bình thường.
Uống cà phê giảm nguy cơ mắc bệnh Parkinson.
Bệnh Parkinson là bệnh thoái hóa thần kinh phổ biến thứ hai trên toàn thế giới.
Chỉ xếp sau Alzheimer.
Parkinson có thể khiến các tế bào thần kinh bị chết.
Qua đó làm giảm khả năng dẫn truyền xung thần kinh.
Do làm giảm lượng dopamine trong não.
Cũng giống như bệnh Alzheimer.
Bệnh Parkinson cũng chưa có phương pháp điều trị đặc hiệu.
Điều này khiến cho việc phòng bệnh trở nên quan trọng hơn nhiều.
Những nghiên cứu đã cho thấy.
Người uống nhiều cà phê có nguy cơ mắc bệnh Parkinson.
Thấp hơn từ 32% đến 60.
Mà yếu tố chính là caffeine có trong cà phê.
Uống cà phê có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh gút.
Đây là một phát hiện thú vị gần đây.
Bệnh gút là một bệnh thường xảy ra tại Mỹ.
Lý do chính là do tăng nồng độ uric acid trong máu.
Tích tụ dần tại các khớp.
Cà phê có thể ảnh hưởng đến chuỗi sản xuất uric acid.
Thông qua tác động lên enzyme xanthine oxidase.
Cà phê được xem là góp phần ức chế men xanthine oxidase.
Dẫn đến giảm bệnh gút qua các nghiên cứu tổng hợp năm 2014. 11 là.
Cà phê có thể làm giảm chậm quá trình lão hóa.
Có rất nhiều các nguyên nhân dẫn đến sự lão hóa như.
Do di truyền, tuổi tác, ánh nắng mặt trời.
Làm sản sinh các yếu tố gọi là gốc tự do trong quá trình oxy hóa ở tế bào.
Theo các nghiên cứu đã chứng minh.
Cà phê nguyên chất sạch có thể giúp chống lại quá trình lão hóa.
Bởi trong cà phê có chứa axit 5 caffeoylquinic và axit dihydrocaffeic.
Làm tăng khả năng chống oxy hóa.
Bên cạnh đó, cà phê nguyên chất còn chứa tỷ lệ cao các chất axit hydroxyl.
Có ảnh hưởng ngăn chặn sự hình thành các nếp nhăn trên da mặt.
Vậy, để uống cà phê đúng cách.
Nên làm thế nào?
Theo chia sẻ của bác sĩ Nhật Nguyệt trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thì một số cách sử dụng cà phê lý tưởng.
Sẽ giúp đem lại hiệu quả tốt nhất cho sức khỏe.
Một là uống cà phê lúc 2 giờ chiều.
Caffeine cần một thời gian để hết tác dụng.
Và có thể gây dối loạn cho giấc ngủ.
Ngay cả khi bạn không cảm thấy nó trong cơ thể.
Vì lý do này, tốt nhất là nên uống cà phê vào buổi sáng.
Hoặc muộn nhất là đầu giờ chiều.
Sử dụng cà phê hoặc đồ uống chứa nhiều caffeine khác.
Như nước tăng lực sẽ làm gián đoạn giấc ngủ của bạn.
Hai là không uống quá 4 cốc mỗi ngày.
Theo bệnh viện Mayo, người lớn không nên uống quá 400 mg caffeine trên ngày.
Tương đương với khoảng 4 cốc cà phê.
Sử dụng quá nhiều caffeine có thể gây lo âu và kích thích.
Về lâu dài, bạn có thể bị thuộc vào caffeine.
Và có thể duy trì sự tỉnh táo.
Nếu bạn thực sự phải uống nhiều cà phê.
Hãy lựa chọn loại đã khử caffeine.
Ba là giảm lượng caffeine hấp thụ trong ngày.
Bạn có thể cần caffeine vào buổi sáng sớm.
Vì đó là thời điểm bạn ít tỉnh táo trong ngày.
Càng về sau, bạn sẽ cần ít caffeine hơn.
Đó là một ý tưởng hay để giảm lượng caffeine.
Hoặc dùng những đồ uống không chứa caffeine.
Bạn có thể chọn trà hoặc cà phê đã khử caffeine.
Để đảm bảo caffeine không ảnh hưởng tới bạn vào buổi tối.
Cuối cùng là quan tâm tới kích cỡ cốc cà phê bạn sử dụng.
Hãy chú ý đến kích thước của cốc cà phê bạn uống.
Uống một cốc nhỏ đầy thay vì uống một cốc lớn vơi.
nó sẽ mang đến nhiều cốc cà phê bạn sử dụng
Cho bạn cảm giác đang được uống nhiều cà phê hơn.
Vậy ai không nên uống cà phê?
Theo chia sẻ của dược sĩ Nguyễn Thanh Hoài.
Caffeine làm tăng hàm lượng dopamine.
Chất truyền dẫn thần kinh có chức năng tạo cảm giác hưng phấn trong não.
Do đó, uống nhiều cà phê sẽ gây cảm giác lo lắng, bồn chồn.
Thói quen uống cà phê nhiều lần trong ngày.
Nếu xét về mặt dược lý hoàn toàn không có lợi, thậm chí là có hại.
Uống cà phê quá muộn sau 6 giờ chiều.
Là một trong các lý do dẫn đến mất ngủ.
Dù là chưa có công trình nghiên cứu nào.
Khẳng định được tác dụng ức chế trung khu ngủ của cà phê.
Theo các nhà nghiên cứu ở Úc.
Thường thì cà phê không gây mất ngủ hẳn.
Nhưng làm giảm độ sâu của giấc ngủ.
Làm mất giấc mơ nghĩa là cản trở chức năng của giấc ngủ.
Và nhất là gây cảm giác mệt mỏi khi thức dậy.
Cà phê có thể gây hồi hộp.
Hay thậm chí là rối loạn nhịp tim ở người bị cường tuyến giáp.
Hay rối loạn dây chuyền thần kinh giao cảm.
Chẳng hạn trong giai đoạn mãn kinh.
Mặc dù hậu quả đó chỉ có tính chất tạm thời.
Ngắn hạn hoặc không đủ dẫn đến hậu quả nghiêm trọng trên tim mạch.
Với người không quen uống cà phê.
Hay là cho dù uống nhiều.
Nhưng gặp loại có quá nhiều caffeine.
Thì tim cũng có thể đập nhanh và tăng huyết áp.
Nhất là với người nghiện thuốc lá.
Còn những người đã bị viêm loét dạ dày.
Sẽ dễ bị cồn cào.
Thậm chí là đầy hơi hay ợ chua khi uống cà phê lúc đói.
Vì cà phê làm bài tiết dịch vị.
Người bị dối loạn tâm thần nên tuyệt đối tránh xa cà phê.
Để tránh nhiều phản ứng khó tiên liệu.
Phụ nữ mang thai, cho con bú không nên uống cà phê.
Bởi chất caffeine sẽ thông qua máu và ngấm vào sữa.
Chất dinh dưỡng nuôi con.
Từ đó, chất độc sẽ truyền cho con gây ức chế.
Làm trẻ say, đau đầu, ảnh hưởng đến hệ thần kinh của trẻ.
Hơn nữa, thai phụ mang thai 3 tháng cuối.
Nên tránh hoàn toàn cà phê.
Để tránh trường hợp khó sinh vì thời gian chuyển dạ sẽ kéo dài hơn.
Ngoài ra, khi sử dụng cà phê cần lưu ý.
Cà phê sẽ có tương tác không tốt.
Đối với một số loại thuốc.
Gây ảnh hưởng đáng kể đến sự hấp thụ, phân phối.
Chuyển hóa và bài tiết của những loại thuốc đó.
Dựa trên nghiên cứu năm 2020.
Của hai nhà nghiên cứu dược học ở Ethiopia.
Các loại thuốc thường bị ảnh hưởng khi uống thuốc cùng cà phê.
Có thể kể đến là.
Thuốc tuyến giáp, thuốc điều trị loãng xương.
Thuốc chống trào ngược acid.
Thuốc điều trị suy tim, thuốc cảm.
Thuốc huyết áp cao, thuốc điều trị chứng phù chân.
Và thuốc tăng cường sự tập trung.
Bên cạnh đó, người bệnh trong lúc trị liệu hóa trị ung thư.
Cần lưu ý hạn chế sử dụng cà phê.
Vì trong cà phê có tính oxy hóa mạnh.
Có thể thấy, trên thực tế.
Với tất cả những lợi ích nêu trên.
Không ngạc nhiên khi nói cà phê.
Là một trong những thức uống lành mạnh nhất hành tinh.
Và có khả năng giúp con người.
Cải thiện sức khỏe, nâng cao tuổi thọ.
Khi sử dụng đúng cách, đúng liều lượng.